Nhờ ứng dụng hiệu quả các tiến bộ kỹ thuật và nắm vững quy trình thụ phấn bổ sung nên tỷ lệ đậu quả của bưởi Phúc Trạch đã gia tăng.
Tuy sản lượng bưởi ngày một tăng nhưng giá lại rất mạnh, chỉ bằng khoảng 50% so với những năm trước.
Toàn huyện hiện có 1.800 hectare bưởi Phúc Trạch, trong đó khoảng 1.200 hectare cho thu hoạch, sản lượng ước đạt khoảng 10.000 tấn, doanh thu lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Các xã có số lượng bưởi lớn là Hương Trạch, Hương Đô, Lộc Yên. Nhờ biết cách thụ phấn bổ sung, tỷ lệ đậu quả bưởi năm nay rất cao, nhiều cây đậu hơn 100 quả.
Thời điểm này, thương lái đang đổ dồn về Hương Khê để thu mua bưởi. Do bưởi khá nhiều nên dễ mua, nhưng vì các đơn vị đầu mối mua với giá thấp nên giá thu mua của người dân không cao.
Vườn bưởi cho thu nhập thấp hơn hẳn so với các năm trước.
Bưởi xuống giá còn bởi quả nhỏ hơn nhiều so với mọi năm. Sau khi phân loại, số lượng bưởi nhỏ giá dưới 10.
Đồng một quả khá nhiều. Cái khó khăn thứ nhất là cái đầu ra, như cái lượng bưởi là càng ngày càng phát triển.
Năm nay là so với năm ngoái là có thể gấp 3-4 lần tỷ lệ quá.
Thế là như năm ngoái là trung bình bình quân một quả 40.000 cả mua cả vườn.
Chứ còn năm nay là bình quân là một quả là chỉ có được 20.000.
Thế là mong muốn là của người dân ở địa phương là các cái cấp trên là có làm tìm cách là tìm cái đầu ra cho cây bưởi.
Cái sản phẩm, cái thương hiệu cái bưởi Phúc Trạch.
Mong muốn người dân thì toàn nói chung trong xóm toàn xã Hương Trạch.
Do ảnh hưởng của thời tiết, bưởi năm nay ra hoa muộn, quả nhỏ, lại chín tập trung.
Nhiều người dân muốn bán để tránh mưa bão nên số lượng bán ra lớn, ồ ạt, dễ bị ép giá.
Dù bưởi Phúc Trạch đã có thương hiệu và chỉ dẫn địa lý nhưng thị trường chưa nhiều.
Hiện mới chỉ có một doanh nghiệp là Tân Phong Thanh, xã Phúc Trạch thực hiện ký kết hợp đồng tiêu thụ với người dân.
Tuy nhiên, với sản lượng hơn 10.000 tấn mỗi năm.
Thì doanh nghiệp chỉ mới đảm bảo tiêu thụ được một phần nhỏ, còn lại vẫn chủ yếu dựa vào tư thương.
Là sẵn sàng kêu gọi các cái tổ hợp tác, các cái hộ nông dân, các cái hộ tổ hợp tác và hợp tác xã là cùng là chung tay với chúng tôi để tham gia trong cái chuỗi liên kết. Đấy, để mà đưa cái sản phẩm cam bưởi Hà Tĩnh đó, đưa ra trên thị trường mà được khách hàng và bạn bè cả nước biết đến. Đó. Tuy vậy, nhiều người dân hiện tại không có mong muốn ký kết tiêu thụ với doanh nghiệp mà chủ động bán ra.
Mặt khác, vì giá cả của doanh nghiệp được cấp thương hiệu và tư thương không có sự chênh lệch nhiều.
Nên người dân không mấy mặn mà.
Tiến bộ khoa học kỹ thuật thì việc thụ phấn bổ sung cho cây bưởi Phúc Trạch thì tạo ra cái sản phẩm cây bưởi là ra quả ổn định.
Từ đó mà cái nhận thức của người dân trong việc là phát triển cái cây bưởi Phúc Trạch đã có những cái thuận lợi hơn để đưa cây bưởi trở thành một cái sản phẩm chủ lực của huyện.
Thì ngoài cái việc là huyện tập trung cái xúc tiến thương mại trên cơ sở cái chỉ dẫn địa lý của bưởi Phúc Trạch và cái thương hiệu sản phẩm đã được Cục Sở hữu trí tuệ cung cấp.
Thì một điều mà huyện cũng muốn quan tâm đề nghị các nhà khoa học đó là tăng cường cái ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật để làm sao tạo ra cái mẫu mã quả bưởi nó được tốt hơn và đẹp hơn, để nó có thể chiếm lĩnh được cái thị trường ở các trung tâm thương mại để tạo ra ổn định sản phẩm đầu ra cho người nông dân.
Hiện huyện Hương Khê vẫn đang phân công các ngành, phòng, ban kết nối, mở rộng thị trường tiêu thụ, nâng cao giá trị bưởi Phúc Trạch.
Tuy nhiên, thiết nghĩ người trồng bưởi cũng cần gắn quyền lợi với trách nhiệm.
Bảo vệ danh tiếng của sản phẩm bưởi Phúc Trạch, từ đó chủ động trong quản lý, phát triển chỉ dẫn địa lý bưởi Phúc Trạch thông qua việc nâng cao chất lượng sản phẩm đầu vào, tự đào tạo nâng cao kỹ thuật, canh tác sản phẩm theo quy trình bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, tự kiểm soát chất lượng sản phẩm tại chỗ.